Trong lúc thực hiện tuần tra kiểm soát trên địa bàn đảm trách.
Ba chiến sĩ cảnh sát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự quận 1 tp hcm.
Nghe tiếng tri hô của người dân liền truy đuổi đối tượng cướp giật.
Trên đường bỏ chạy, đối tượng gây án đã va chạm vào xe taxi.
Và bị các chiến sĩ cảnh sát giao thông khống chế.
Trước đó, vào sáng ngày 9 tháng 5, một người đàn ông dừng xe máy.
Tại một con hẻm trên đường Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận 1.
Để mua nước thì bị một nam thanh niên chạy xe SH áp sát.
Giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Thời điểm trên, tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1.
Gồm Thượng úy Lê Đức Trọng, Trung úy Nguyễn Tấn Huy.
Đang thực hiện công tác tuần tra kiểm soát tại giao lộ Nguyễn Trãi, Lê Lai.
Thì nghe tiếng hô hoáng của người dân, phát hiện đối tượng chạy xe SH.
Mang biển kiểm soát 76 G1 28010 có biểu hiện nghi vấn nên tổ công tác lập tức truy bắt.
Khi đến trước một nhà hàng trên đường Lê Lai, phường Bến Thành.
Thì đối tượng nghi vấn điều khiển xe lao vào một xe taxi đang lưu thông hướng ngược lại.
Cú va chạm khiến đối tượng ngã xuống đường.
Và khi tiếp tục có hành vi bỏ chạy thì bị người dân và cảnh sát giao thông khống chế.
Bắt giữ đối tượng cùng tang vật là chiếc điện thoại bàn giao cho công an phường Bến Thành.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi cướp điện thoại của người dân.
và khai tên lê học thắng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy ngụ phường mười bảy quận bến thành